Ngày 28 tháng 12, tỉnh Hậu Giang đã tổ chức lễ công bố thành phố Vị Thanh mở rộng, đạt tiêu chí đô thị loại 2 và hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương đã tới tham dự buổi lễ.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng cho rằng từ nay thành phố Vị Thanh và khu vực mở rộng được nâng lên một vị thế mới với sức lan tỏa mạnh mẽ.
Là tiền đề để phát triển thành phố theo hướng văn minh, hiện đại, bền vững, góp phần đưa Hậu Giang khẳng định vị trí và vai trò quan trọng.
Trong phát triển kinh tế xã hội ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long nói riêng và cả nước nói chung.
Trong thời gian tới, Phó Thủ tướng đề nghị lãnh đạo tỉnh Hậu Giang đặc biệt quan tâm đến thành phố Vị Thanh.
Về ưu tiên đầu tư vốn ngân sách nhà nước và xúc tiến kêu gọi đầu tư từ các thành phần kinh tế khác.
Đồng thời tiếp tục phát huy lợi thế, chủ động nắm bắt các cơ hội phát triển.
Phấn đấu xây dựng thành phố Vị Thanh ngày càng phát triển bền vững và toàn diện hơn.